Tiếp tục các hoạt động hướng về cơ sở, sáng ngày 31 tháng 8, Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với huyện Nhà Bè.
Tổ chức Ngày hội vì an ninh Tổ quốc năm 2019 với nhiều nội dung thăm, tặng nhiều phần quà.
Và trao nhà tình thương cho các gia đình chính sách trên địa bàn.
Công an thành phố đã trao nhà tình thương trị giá 70 triệu đồng cho một hộ gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tại thị trấn Nhà Bè, trao 10 phần quà cho gia đình chính sách, tặng 2 xe đạp và 100 nón bảo hiểm cho học sinh nghèo.
Dịp này phối hợp cùng Đại học Y Dược thành phố tổ chức khám chữa bệnh, phát thuốc miễn phí cho 200 người.
Đặc biệt, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Công an thành phố Hồ Chí Minh còn tổ chức cấp mới thẻ căn cước công dân.
Cho 100 người già yếu, tàn tật, neo đơn và các đối tượng chính sách khác.
Đây là một trong nhiều hoạt động ý nghĩa hướng về cơ sở được Công an Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện thường xuyên trong thời gian qua.
Đồng thời thực hiện hiệu quả công tác đơn giản hóa các thủ tục hành chính, mang lại lợi ích thiết thực cho người dân thành phố.